Luôn là mảnh đất thiêng liêng.
Với các nhà báo, mỗi chuyến tác nghiệp ở Trường Sa luôn để lại những ấn tượng sâu đậm.
Không thể nào quên.
Vượt qua những khó khăn trong quá trình công tác, những tác phẩm báo chí trở thành sợi dây nghĩa tình.
Nối kết những tấm lòng để đất liền luôn hướng về Trường Sa thân yêu.
Ngoài tác nghiệp, các nhà báo đã có những buổi giao lưu, những món quà đặc biệt từ Trường Sa.
Nhánh san hô khô, con ốc biển, trái bằng vuông, điều đó để lại trong lòng họ hạnh phúc khôn nguôi.
Trong chuyên mục Trang địa phương của truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn.
Theo dõi phóng sự Nghĩa tình Trường Sa do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện.
Trường Sa, mảnh đất thiêng liêng nơi tuyến đầu của Tổ quốc.
Mỗi năm, có hàng trăm nhà báo được đến với Trường Sa.
Mỗi người đều có những tác phẩm báo chí phản ánh cuộc sống, tâm tư, tình cảm của quân và dân.
Gửi đến cho người dân mọi miền Tổ quốc.
Cuộc sống hàng ngày ở Trường Sa dù còn nhiều khó khăn, thiếu thốn, nằm xa cách đất liền.
Nhưng vượt qua đó, họ vẫn lạc quan tìm niềm vui trong cuộc sống.
Thông qua các tác phẩm báo chí, công chúng đón nhận, dành nhiều tình cảm hơn nữa.
Đối với những người đang sống nơi đầu sóng ngọn gió.
Đó là một nhịp cầu nghĩa tình để Trường Sa gần hơn với đất liền.
Huyện Trường Sa là thuộc tỉnh Khánh Hòa, cho nên là cơ hội đi đến với Trường Sa của chúng tôi.
Thì nó dễ dàng hơn các đồng nghiệp khác.
Đây là lần thứ bảy tôi đặt chân lên đảo Trường Sa.
Thật ra thì mọi người kêu là đi nhiều nhưng mà cảm giác thì lúc nào nó cũng như mới.
Lúc nào nó cũng thấy là trên cái quần đảo này nó đổi thay từng ngày từng giờ.
Cái mong muốn của tôi.
Còn khi còn cầm máy quay thì tôi sẽ đi hết đúng 33 điểm đảo.
Đây là lần đầu tiên mà chúng tôi có vinh dự cũng như là trách nhiệm khi mà được ra công tác.
Tại các cái điểm điểm đảo tại quần đảo Trường Sa, được gặp gỡ các cán bộ chiến sĩ.
Thì ấn tượng lớn nhất của chúng tôi đó là tình cảm của cán bộ chiến sĩ dành cho đoàn công tác.
Mặc dù đều là những người lần đầu tiên gặp mặt nhau nhưng mà cảm giác rất là thân thiện, gần gũi.
Thì điều kiện tác nghiệp thời tiết biển đảo thì ảnh hưởng rất nhiều bởi gió.
Rồi muối biển, rồi sóng, say sóng cũng là một trong cái ảnh hưởng lớn quá trình tác nghiệp.
Nhưng mà mọi người đều nỗ lực cố gắng và hơn cả là cái sự thân thiện và tình cảm của cán bộ chiến sĩ.
Thì cũng giúp cho mình ấm lòng và nhanh chóng vào cuộc tại những cái điểm đảo.
Và để cho mình ghi được những cái thước phim hoặc là lấy được những cái tư liệu câu chuyện.
Mà mình tâm đắc nhất về truyền tải cho khán giả cả nước được hiểu hơn.
Về đời sống của cán bộ chiến sĩ ở Trường Sa thiêng liêng của Tổ quốc.
Theo đánh giá của các nhà báo.
Việc tác nghiệp ở Trường Sa có nhiều đặc thù mà không phải nơi nào cũng có được.
Thường thì trong thành phần các đoàn công tác.
Các nhà báo được ưu ái, được đi xuống xuồng đầu tiên và trở ra tàu bằng chuyến xuồng cuối cùng.
Nhờ đó, thời gian được lưu lại trên đảo nhiều hơn và có được nhiều tác phẩm báo chí.
Quá trình lên xuống tàu để vào đảo, các phóng viên phải tuân thủ sự chỉ dẫn của các thủy thủ.
Thường thì các nhà báo có rất nhiều đồ nghề như máy ảnh, camera, chân máy, máy vi tính và các thiết bị khác.
Nên quá trình vận chuyển phải rất cẩn thận.
Các thiết bị này được bọc trong túi bảo quản và vận chuyển nhẹ nhàng.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các hư hỏng có thể xảy ra.
Phải nói rằng cảm giác mà đi trên những cái chiếc xuồng thì là một cái trải nghiệm rất là đặc biệt trong cuộc đời của tôi.
Khi mà thời tiết thì mưa rất là to, sóng dữ lên xuống dập dềnh phải cao đến 4-5 mét như người lái xuồng chia sẻ.
Nhưng mà tôi thấy là người lái xuồng thì rất là kiên định, vững vàng.
Và có thể nói là làm chủ cái tay lái ở trên giữa cái mênh mông biển nước.
Để cho những cái chuyến đi mọi người đều an toàn, hiệu quả và đúng tiến độ nhanh nhất ạ.
Đây là lần đầu tiên tôi được đến với Trường Sa.
Và trong hành trình mà từ tàu lớn.
KN 490 vào đảo thì chúng tôi phải tăng bo qua các cái xuồng CQ hoặc xuồng chuyên chở.
Thì cảm giác mà lần đầu tiên tôi bước lên xuống xuồng là khi những thời tiết sóng to gió lớn như thế này.
Là tôi cảm thấy thực sự là sợ hãi.
Sợ hãi cho bản thân và tính mạng mình và sợ hãi cho cái phương tiện tác nghiệp của mình.
Trời sóng to sóng lớn thì nó ập lên ướt hết cả quần áo anh em.
Và máy móc thiết bị.
Thì rất dễ bị hư hại.
Trong những thời điểm mà thời tiết diễn biến thất thường và sóng biển cao.
Gió to, sóng to gió lớn như thế này thì càng đoàn công tác nói chung và anh chị em phóng viên nói riêng.
Càng đặc biệt phải tuân theo sự chỉ dẫn của lái xuồng.
Lên xuống theo đúng sự chỉ dẫn.
Mỗi lần có thành viên đoàn công tác hay phóng viên xuống thuyền là lúc các thủy thủ của tàu lo lắng nhất.
Bởi gần đảo luôn xuất hiện những con sóng chùm.
Hai con sóng gặp nhau tạo thành một đỉnh sóng cao, có thể nâng cano thẳng đứng rồi đột ngột hạ xuống thấp.
Nguy hiểm vô cùng.
Mỗi chuyến tàu vào đảo an toàn thể hiện sự nỗ lực phi thường của thủy thủ đoàn của tàu.
Đấy là cái thứ nhất là mình phải đảm bảo an toàn.
Thứ nhất là về con người.
Con người là đầu tiên.
Thứ hai là mình phải lên quán triệt.
Các đồng chí ngồi trên xuồng là phải tuân theo cái lệnh của trưởng xuồng.
Vì trong cái điều kiện sóng gió này là nó diễn ra rất phức tạp.
Có thể là nó sóng cao đấy.
Cao lên khoảng 5 đến 6 mét.
Mà nắp mà không chắc dây xuồng thì nó sẽ bị rơi xuống biển.
Là rất nguy hiểm.
Đấy, cái thứ hai.
Là trong cái điều kiện sóng gió như thế này là mình phải luôn luôn.
Là động viên các khách ở trên xuồng.
Là cứ bình tĩnh, không gì phải vội vội hết.
Cứ bình tĩnh, không có gì là phải vội vàng.
Vội vàng mà sơ sẩy ra một cái là nó mất an toàn.
Đấy là nó dẫn đến cái nguy hiểm rất cao.
Ngoài quá trình tác nghiệp, quà tặng của quân và dân Trường Sa cho các phóng viên luôn để lại những ấn tượng đặc biệt.
Quà ở đây chính là chiếc vỏ ốc, nhánh san hô khô hay trái bàng vuông có nguồn trên đảo.
Vì thế, nó mang lại những tình cảm trân trọng cho các phóng viên.
Đến với đảo Trường Sa Đông, phóng viên Trần Thị Nguyệt Ánh của báo Hà Nội Mới có cảm giác nghẹn ngào xúc động.
Với những trái bàng vuông khô đã được cán bộ, chiến sĩ nơi đây bảo quản tốt qua nhiều tháng.
Quả bàng vuông như những hạt giống ươm mầm nảy nở nghĩa tình giữa đất liền với biên đảo xa xôi.
Tôi rất là cảm thấy rất là vinh dự.
Khi được nhận những trái bàng vuông, một món quà rất là ý nghĩa từ cán bộ chiến sĩ của đảo Trường Sa Đông.
Và tôi nghĩ rằng là tôi sẽ về để ươm trồng những cái cây này để cho có hơi thở của đất của biển cả ở trong đất liền.
Với cái trái bàng vuông này để mà kiếm được nó thì không phải là một xung quanh năm có cả, nó phải theo mùa nó.
Thì khi mà nó nở ra từ thời đầu năm tháng 3, tháng 4 thì đến tháng 7, tháng 8 nó mới già.
Thì lúc bấy giờ mới có.
Cái bài Hùng Vương này nó có một cái tính đặc biệt của ngoài đảo.
Thì khi mà các đoàn công tác ra ngoài đây thì anh em rất là quý mà cũng không có cái gì để làm quà cả.
Thì ngoài những cái vật dụng sẵn có trên đảo mà anh em đã tích cóp về để làm giống, để lai giống, lai trồng.
Thì những cái này là cái gọi là theo như cán bộ chiến sĩ anh em ở trên này là nghĩ là nó là cái đặc thù riêng.
mà cái này là mang tặng cho những người thân những người quen
cái này mang tặng cho những người thân những người quen

mà không tặng về làm kỉ niệm điều kiện ca cơ thôi
Quá trình ươm trồng cây này thì nó đơn giản thôi.
Cái này chỉ cho vào đất có độ ẩm cao, đất mùn hoặc là.
Nói chung là những cái có độ ẩm cao thì giữ nước được thì nó sẽ nở mầm được con này.
Vì cái vỏ của nó là giống như là mình ở trong bờ mình trồng cây dừa đó.
Đấy, giống như dừa đấy.
Cái vỏ, cái xơ của nó, đây là cái xơ của nó mới bóc ra ở trong cái hạt.
Nó chỉ bằng một phần nhỏ bằng quả trứng gà ở trong thôi, còn toàn bộ cái này là cái xơ.
Với điều kiện tự nhiên không thuận lợi.
Các đảo hình thành trên nền trầm tích san hô nóng bỏng, nên việc trồng cây xanh luôn được quân và dân Trường Sa chú trọng.
Quý mến những tình cảm với những người phóng viên, họ tặng những cây bàng vuông con để đem về đất liền.
Hy vọng với điều kiện thời tiết thuận lợi hơn, những cây bàng vuông này sẽ phát triển tươi tốt. Đó, hay quá.
Minh chứng cho sự kết nối những tấm lòng, hết lòng mình vì biển đảo quê hương.
Cây bàng vuông là cây đặc trưng ở quần đảo Trường Sa, đặc biệt là đối với Trường Sa Đông.
Cây trồng ra hoa rất là đẹp, tôi muốn tặng đồng hương tôi gửi gắm tình cảm ở ngoài đảo gửi tới đất liền.
Thực sự thì với tôi đây là một cái kỷ niệm đáng nhớ trong đời.
Bây giờ tôi đang có một cái cảm xúc rất là đặc biệt, một cái cảm xúc mà vui sướng, hạnh phúc mà có lẽ là nó khó tả lắm, không thể nói hết được.
Cây bằng vuông là cái cây mà mang cái biểu tượng đặc trưng của Trường Sa.
Nó cho thấy cái sự sinh sôi nảy nở mà vẫn đang phát triển từng ngày nơi hải đảo xa xôi.
Và tôi sẽ mang cái cây này về để trồng tại nhà riêng của mình và tôi sẽ khoe với mọi người để thấy rằng là.
Ở nơi đảo xa không chỉ có sóng và gió mà hiện nay cái sức sống vẫn đang từng ngày nảy sinh nơi cái biển đảo xa xôi này.
Nó cho thấy cái sự kiên cường, nó thể hiện sự kiên cường bám trụ, quyết tâm là chắc tay súng để giữ vững vùng trời vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Và tôi thực sự là nhìn cái bảng vuông này mà tôi thấy là tự hào về các anh những người lính hải quân.
Trong các chuyến công tác, đảo thường tổ chức các buổi giao lưu văn nghệ.
Chúng tôi, những nhà báo, vinh dự được đặt chân đến đảo, dâng lên những cảm xúc trân trọng và hãnh diện.
Những cán bộ, chiến sĩ, người dân thị trấn Trường Sa và cả những vị khách cùng hòa chung câu hát, lời ca.
Đọng lại trong tất cả là tình yêu quê hương, đất nước, quyết tâm giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Có lẽ là cái tiết mục văn nghệ đặc biệt nhất của em từ trước tới nay, bởi vì là em được hát cùng các chiến sĩ và ngay ở giữa đảo Trường Sa là một nơi rất là thiêng liêng của Tổ quốc.
Cảm xúc của em có rất là nhiều cảm xúc đặc biệt và trong đó đặc biệt nhất đó là cảm xúc tự hào và rất là thân thiết với các anh chiến sĩ.
Dưới lá cờ Tổ quốc, những người lính đảo Trường Sa luôn giữ vững lời thề với Tổ.
Quốc, bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
Tham dự lễ chào cờ, các phóng viên dâng lên trong lòng cảm giác tự hào, cảm nhận được sự cố gắng của quân và dân nơi đây.
Đảo là nhà, biển cả là quê hương.
Trường Sa là vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc và khi mà chào cờ lần đầu tiên tham gia chào cờ tại Trường Sa thì tôi rất là cảm thấy rất là vinh dự và tự hào.
Cảm giác như là cả Tổ quốc Việt Nam thì đều hướng về Trường Sa thân yêu.
Với cái lòng tự hào và niềm tin các cán bộ chiến sĩ và nhân dân sẽ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc, đặc biệt là vùng biển đảo Trường Sa thân yêu.
Thực sự là chuyến công tác ra Trường Sa là một chuyến công tác mà vô cùng đặc biệt, vô cùng ý nghĩa và có lẽ là nó sẽ rất hiếm hoi ở trong đời mình.
Tác nghiệp ở nơi đầu sóng ngọn gió thì cái cảm giác của tôi thực sự là nó.

Tôi chỉ có một cái cảm xúc duy nhất là đứng trước những cơn sóng vỗ bạc đầu này.
Gió biển như thế này, lồng lộng này mà cán bộ chiến sĩ ở đây vẫn kiên cường.
Các anh vẫn từng ngày khắc phục mọi khó khăn để mà đoàn kết, để mà cùng nhau chắc tay súng bảo vệ vùng trời vùng biển.
Thiêng liêng của Tổ quốc này, tôi không thấy gì là mình tự hào hơn.
Tự nhủ rằng là mình sẽ phải thật công tác thật tốt để mà làm sao đấy cùng với đất liền tri ân các anh.
Hiện nay, các nước trong khu vực đang có nhiều hành động gây hấn trên Biển Đông, xâm phạm chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Những hoạt động của các nhà báo ở Trường Sa sẽ góp phần đánh thức tình yêu biển đảo trong các tầng lớp cán bộ, nhân dân.
Giúp công chúng hiểu thêm về đời sống của quân và dân nơi đây.
Tôi ấn tượng nhất ở đất và người Trường Sa đấy là cái tình cảm quá quý người, quá quý và đón chờ đón.
Cái câu chuyện mà tôi vẫn nghe từ trước đến nay là mong đợi từ đất liền ra như mong người thân.
Đấy là cái điều có thật.
Và cái cảm xúc đấy.
Không có một cái sự.
Tôi nghĩ rằng hiếm có nơi nào ở trên cái dải đất hình chữ S này mà quý con người và với người quý nhau đến như là cái tình người ở Trường Sa.
Và cái điều ấn tượng thứ hai nữa là đấy là nụ cười.
Đi đến đâu cũng chỉ ngập tràn những nụ cười thôi.
Tôi thì nghe anh em nói đi Trường Sa là sóng gió rất dữ.
Nhưng mà thật ra thì trong đời mình một lần đến Trường Sa đó là một cái diễm phúc.
Sau cái chuyến đi này thì bản thân mình.
Không những bản thân mình mà tôi nghĩ là mình phải còn phải truyền lại cho các bạn trẻ, các bạn đồng nghiệp trẻ của mình là cái cảm hứng và cái máu lửa gì đó.
Để chúng ta sẽ nói về Trường Sa cho nó, thứ nhất là phải trung thực.
Nhưng mà cái thứ hai là động viên, khuyến khích các bạn trẻ đồng nghiệp của mình hướng về Trường Sa để động viên cán bộ chiến sĩ ở ngoài này làm tốt hơn cái nhiệm vụ của mình mà được Đảng và Nhà nước, nhân dân tin tưởng giao cho.
Năm ngày truyền thống ngành thông tin truyền thông, mỗi nhà báo luôn ý thức vị trí quan trọng của biển đảo trong việc giữ gìn chủ quyền đất nước.
Thông qua những tác phẩm báo chí từ Trường Sa, các nhà báo đã nâng cao ý thức, trách nhiệm, huy động mọi người dân Việt Nam luôn hướng về biển đảo quê hương.
Trường Sa, mảnh đất miền biên đảo phía cực đông, luôn để lại trong lòng các nhà báo dạt dào nghĩa tình thân thương.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Khánh Hòa thực hiện, phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Chương trình xin được kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.